Thành phố Hồ Chí Minh đã mời gọi đầu tư nhiều nhà máy xử lý rác thải.
Theo tiêu chuẩn công nghệ tiên tiến là đốt phát điện.
Đặt quyết tâm lớn vừa xử lý hiệu quả nguồn rác thải khổng lồ hàng ngày.
Và tạo ra năng lượng xanh, bảo vệ môi trường.
Thế nhưng qua nhiều năm triển khai, hàng loạt dự án đốt rác phát điện.
Vẫn chưa thể khánh thành đúng hẹn.
Hậu quả nhãn tiền, rác vẫn phải xử lý theo phương pháp cũ, lạc hậu.
Và đương nhiên, môi trường sống đô thị lại hứng chịu tác động không tốt.
Bài toán này đang chờ các đơn vị có trách nhiệm của thành phố trả lời.
Đây sẽ là nội dung chính trong phần vấn đề và dư luận kỳ này.
Kính mời quý khán giả cùng theo dõi.
Để xử lý khối lượng rác thải khổng lồ phát sinh mỗi ngày.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã rầm rộ khởi công nhiều nhà máy đốt rác phát điện bằng công nghệ hiện đại.
Tuy nhiên, qua nhiều năm vẫn chưa thể đi vào vận hành.
Việc xử lý rác lại quay về phương pháp cũ là chôn lấp.
Kéo theo nhiều hệ lụy ảnh hưởng đến đời sống dân sinh.
Khu vực Tây Bắc huyện Củ Chi có hai nhà máy xử lý rác thải.
Được quảng bá theo công nghệ hiện đại tiên tiến.
Vừa thu gom xử lý rác nhanh chóng, vừa có dây chuyền xử lý rác.
Tái tạo nguồn năng lượng sạch, phục vụ nhiều lợi ích khác.
Người dân Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng và chờ đợi, nhưng nhiều năm nay.
Ô nhiễm mùi hôi từ rác vẫn là câu chuyện đến hẹn lại lên.
Bị người dân địa phương gần nhà máy rác phản ánh liên tục.
Năm 2019, tại khu xử lý chất thải rắn Tây Bắc thuộc huyện Củ Chi.
Hai dự án nhà máy đốt rác phát điện có vốn đầu tư hàng nghìn tỷ đồng.
Của công ty cổ phần Vietstar và công ty Tâm Sinh Nghĩa rầm rộ khởi công.
Công nghệ xử lý rác được quảng bá hiện đại, khép kín.
Và thời gian thi công hoàn thành trong năm 2025.
Giúp Thành phố Hồ Chí Minh đạt mục tiêu.
Chỉ còn 50% rác thải phải xử lý chôn lấp.
Tuy nhiên, đã 5 năm trôi qua.
Những kỳ vọng tốt đẹp về công nghệ xử lý rác hiện đại.
Chỉ đọng lại sự thất vọng.
Rác vẫn tập kết về nhưng được xử lý chủ yếu bằng phương pháp cũ là chôn lấp.
Hàng chục hộ dân sống cạnh khu xử lý rác.
Lại ca thán về những hệ lụy do bãi rác lộ thiên gây ra.
Đây cách bãi rác thì xa, mà cũng nghe mùi nữa.
Gió lên thì nghe mùi hết.
Chua chua khó chịu lắm.
Nó trầm lại hết thì không nghe mùi.
Mà chiều nó dỡ ra đặng chuẩn bị đổ nữa.
Nó bay dữ lắm.
Gần chết, khuya dậy là nghe nó bay mùi nực nồng luôn.
Nước thì nó đang thui đó.
Không biết sao mấy kinh dưới đen hết trọi à.
Cái giờ mà nó hôi nhiều nhất là giờ khuya khuya.
Với lại gần 7-8 giờ.
Với lại lúc đó là rác ở Sài Gòn đang về.
Đổ vô rồi bắt đầu đổ vô ngay chỗ cái bãi.
Để mà đưa lên băng tải băng chuyền để xử lý.
Lúc đó là xe cuốc.
Là xe ủi á, ủi nó gom lên á.
Nó bốc mùi nhiều hơn.
Nhưng bây giờ em cũng mong muốn.
Cũng như người dân ở đây.
Mong muốn là nói chung là xử lý tốt hơn.
Thứ nhất là cái mùi.
Thứ hai nữa thì cái nước thải.
Để cho nó trong.
Rồi cá mắm nó còn sống được, đúng không?
Nói chung là cuộc sống của người dân mà.
Nước giờ nhiều khi mình làm ruộng á.
Nhiều khi mình muốn lấy nước vô nước đang cạn.
Nhiều khi nông dân muốn lấy nước vô.
Nhiều khi không dám lấy vô, nước nó đen.
Đưa vô lúa nó xuống, nó hư.
Bây giờ nói chung là xử lý cho nó nước trong với lại cái mùi.
Mỗi ngày, Thành phố Hồ Chí Minh phát sinh khoảng 10.000 tấn rác thải.
Được chuyển về 4 đơn vị xử lý.
Trong đó, khu liên hợp xử lý chất thải rắn Tây Bắc.
Đảm nhiệm xử lý khoảng 3.200 tấn mỗi ngày.
Ứng dụng công nghệ đốt rác phát điện.
Là giải pháp được các cấp lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh ủng hộ.
Để xử lý khối lượng rác thải khổng lồ này.
Thế nhưng suốt nhiều năm.
Mong muốn này vẫn chưa thành hiện thực.
Công nghệ xử lý rác hiện đại được đầu tư hàng nghìn tỷ đồng.
Vẫn ở tương lai.
Còn thực tại, rác thải hàng ngày vẫn đổ về nơi tập kết.
Và hàng trăm hộ dân tại huyện Củ Chi.
Phải tiếp tục khốn khổ với môi trường sống ngày càng bị ô nhiễm. Thì vấn đề bây giờ.
Là vấn đề thời gian thôi, là một chuyện thứ nhất.
Và vấn đề thứ nhì quan trọng hơn là ưu tiên.
Nếu mà thành phố có ưu tiên thật sự thì sẽ giải quyết được.
Theo báo cáo của công ty cổ phần Vietstar.
Hiện công ty đã hoàn thiện lắp đặt và vận hành.
Ba dây chuyền phân loại rác với công nghệ tiên tiến.
Đồng thời đã làm đường dẫn vào nhà máy đốt rác phát điện.
Với bề rộng 27 m, đấu vào đường số 1.
San lấp mặt bằng 45.000 m2, xây nền hạ cho các tuyến đường nội bộ.
Trong nhà máy đóng hơn.
vì vậy công ty đã trả tiền đặt cọc cho nhà
Ký hợp đồng và trả tiền đặt cọc cho các thiết bị chính yếu.
Nhập từ nước ngoài.
Vietstore cũng đã hoàn thành thủ tục thẩm định công nghệ.
Quyết định chủ trương đầu tư, báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Và đang triển khai các thủ tục pháp lý còn lại.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chưa phê duyệt đồ án quy hoạch chi tiết.
Xây dựng tỷ lệ 1 trên 500 nên Vietstore vẫn chưa hoàn thiện.
Các thủ tục pháp lý còn lại để triển khai xây dựng.
Tương tự, nhà máy đốt rác phát điện của Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển.
Tâm Sinh Nghĩa được khởi công vào tháng 10 năm 2019.
Nhưng đến nay cũng chỉ mới xong phần san lấp mặt bằng, xây tường rào.
Và tập kết sắt thép, vật tư trên khu đất dự kiến xây nhà máy.
Nguồn vốn cũng là một trong những khó khăn của Tâm Sinh Nghĩa.
Trong quá trình triển khai dự án.
Quá trình thực hiện thủ tục pháp lý dự án chuyển đổi công nghệ của công ty Vietstar.
Và công ty Tâm Sinh Nghĩa gặp vướng mắc liên quan đến bổ sung dự án.
Vào các văn bản pháp lý về phát triển nguồn điện.
Dẫn đến chưa đủ cơ sở để thực hiện các thủ tục về cấp giấy phép xây dựng nhà máy. Cái khó khăn của đối với các đơn vị này.

Chưa đủ cơ sở để thực hiện các thủ tục cấp phép xây dựng thì thành phố đã có văn bản gửi Bộ Công Thương, gửi Bộ Xây dựng đề nghị hỗ trợ giải quyết vướng mắc và đẩy nhanh tiến độ thực hiện cái dự án. Và trên cơ sở đó, hai công ty hiện nay cũng đã nộp.
Song song với quy trình bổ sung dự án vào kế hoạch thực hiện quy hoạch điện 8.
Đến thời điểm này, một thống kê đáng chú ý là khối lượng rác sau khi phân loại.
Hoặc các nhà máy chưa thể xử lý hết, buộc phải đem đi chôn lấp, chiếm đến 50% lượng rác đầu vào.
Hiện nay thì công trường nhận một ngày thì từ 1.000 tới 1.200 tấn.
Đa số là rác của công ty Việt Ta sau phân loại với lại rác trơ của công ty Tâm Sinh Nghĩa chuyển về.
Ở công trường này thì hiện nay vẫn là công nghệ chôn lấp.
Thì sau khi mặt bằng rác xong thì chúng tôi có phủ một lớp đất trung gian.
Để ngăn mùi hôi, đồng thời ngăn côn trùng.
Cái công nghệ này thì.
Chúng tôi vẫn thực hiện như vậy, công suất thì 2.
Công suất thiết kế là 2.500 nhưng mà hiện nay thì có 1.200 thôi.
Hy vọng thì sẽ thay thế công nghệ mới ở đây thì sẽ bỏ công nghệ chôn lấp.
Thật ra đó thì là cái phần mà chúng tôi không tái chế được á, thì hiện tại chúng tôi phải chờ cho nhà máy đốt rác phát điện.
Khi có nhà máy đốt rác phát điện rồi thì chúng tôi không có cần phải bỏ đi cái phần đó nữa.
Để mà thực hiện được nhà máy đốt rác phát điện rất là quan trọng.
Thời gian rất là cấp bách.
Bởi vậy chúng tôi có yêu cầu thành phố giúp cho chúng tôi làm nhanh để cho mình giải quyết vấn đề rác nhanh chóng.
Và như vậy là thành ra một cái môi trường rất là đẹp.
Mà thành phố mình thì có một cái chủ trương là có thành phố thông minh.
Thì chúng tôi muốn có một cái môi trường thông minh để mà giúp cho thành phố có được một cái thành phố thông minh.
Rác là một tài nguyên.
Chứ không phải là rác làm cái bỏ đi như trước giờ quan niệm.
Vậy thì đô thị thông minh rồi xử lý rác như thế nào?
Phải là chấm dứt cái chuyện là chôn lấp rác đi.
Ở các nước như chúng tôi đã từng ở Đức, ở Bỉ, ở Hà Lan này.
Thì cái rác chôn lấp chỉ có 3 đến 4% thôi.
Nghĩa là những thứ không thể đốt được nữa mà đốt thì tốn kém quá.
Thì họ cho là mày là chôn lấp.
Thế thì tất cả đều được xử lý bằng cách đốt rác để lấy điện.
Nhưng mà công nghệ như thế nào đó, kỹ thuật như thế nào đó mà tỏ ra là thông minh.
Thế thì bằng cái gì?
Chọn lại cái công nghệ tiên tiến nhất mà phù hợp với điều kiện của Việt Nam.
Thì thành phố đã có văn bản gửi Bộ Công Thương, gửi Bộ Xây dựng.
Đề nghị hỗ trợ giải quyết vướng mắc và đẩy nhanh tiến độ thực hiện cái dự án.
Và trên cơ sở đó, hai công ty hiện nay cũng đã nộp cái hồ sơ thẩm định dự án tại Bộ Xây dựng.
Song song với quy trình bổ sung dự án vào kế hoạch thực hiện quy hoạch điện 8.
Ngoài ra thì thành phố cũng đã trình Hội đồng nhân dân phố.
Ban hành cái tiêu chí, tiêu chuẩn, lộ trình, điều kiện, định mức, đơn giá, giá đặt hàng.
Đối với các nhà đầu tư chuyển đổi công nghệ sang xử lý chất thải rắn sinh hoạt có thu hồi năng lượng.
Thực hiện theo nghị quyết 98.
Và hiện nay cái này đã được Hội đồng nhân phố và thông qua tại kỳ họp thứ 13.
Thì sau khi có nghị quyết được ban hành thì Ủy ban thành phố sẽ tổ chức triển khai đánh giá.
Khả năng đáp ứng các tiêu chí tiêu chuẩn của từng đơn vị.
Để trên cơ sở đó có đặt hàng bổ sung cho từng nhà máy chuyển đổi.
Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết, đối với giải pháp về đấu thầu.
Lựa chọn dự án xử lý rác mới.
Theo quy định về xử lý chất thải rắn sinh hoạt trong Luật Bảo vệ môi trường năm 2000.
Các dự án xử lý rác mới sau thời điểm Luật Bảo vệ môi trường có hiệu lực.
Phải thông qua hình thức đấu thầu theo quy định của pháp luật về đấu thầu.
Do đó, thành phố đang kêu gọi đầu tư dự án xây dựng nhà máy xử lý chất thải rắn và thu hồi năng lượng.
Với công suất xử lý 2.000 tấn rác một ngày.
Tại khu liên hợp xử lý chất thải rắn Tây Bắc, huyện Củ Chi.
Theo phương thức đối tác công tư.
Hiện nay, Hội đồng thẩm định cấp cơ sở do Sở Kế hoạch và Đầu tư chủ trì.
Đã có báo cáo thẩm định, hồ sơ báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án lần 2.
Trình Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét.
Trình Hội đồng Nhân dân thành phố ra quyết định chủ trương đầu tư dự án.
Sau khi có quyết định chủ trương đầu tư dự án, công bố dự án và báo cáo nghiên cứu khả thi được duyệt.
Thành phố sẽ tổ chức đấu thầu rộng rãi, lựa chọn nhà đầu tư thực hiện dự án theo đúng quy định pháp luật hiện hành.
Theo đồ án quy hoạch xử lý chất thải rắn Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến đến năm 2025, lượng rác sinh hoạt sẽ tăng đến 13.000 tấn một ngày.
Và lên đến 16.000 tấn một ngày vào năm 2030.
Chiến lược bảo vệ môi trường quốc gia do Thủ tướng phê duyệt.
Yêu cầu tỷ lệ chôn lấp rác ở đô thị giảm còn 30% năm 2025 và 10% năm 2030.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tỷ lệ xử lý rác thải sinh hoạt bằng công nghệ mới hiện đại, đốt rác phát điện, đạt ít nhất 80% năm 2025.
Hướng tới năm 2030 đạt 100%.
Những nhiệm vụ rất cụ thể nhưng để hoàn thành thì còn nhiều thách thức.
Nhất là khi tiến độ triển khai công nghệ đốt rác tại Thành phố Hồ Chí Minh còn chậm như hiện nay.